Trên địa bàn huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang đã xảy ra mưa lớn gây sạt lở đất đá, ngập lụt.
Và thiệt hại nhiều tài sản hoa màu của người dân.
Mưa lớn đã gây ngập lụt ảnh hưởng đến đời sống của 20 hộ dân tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Tại nhiều tuyến đường liên huyện liên xã, mưa lớn cũng gây sạt lở đất đá và làm ách tắc giao thông.
Mưa lớn cũng làm 8 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, nhiều diện tích ao hồ, cây ăn quả cũng bị ảnh hưởng.
Ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 8 tháng 9 tại thôn Minh Thượng, xã Quang Minh, mưa lớn làm sạt lở ta luy dương.
Khiến một người tử vong do chôn vùi trong đất đá.
Trước tình hình bất lợi của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Khuyến cáo một số địa phương có khả năng xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Người dân và các cấp chính quyền phải chủ động phòng tránh nhằm giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân.